Đoàn công tác của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn đã đến thăm, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đồng chí lão thành cách mạng, người nghèo và công nhân lao động tiêu biểu nhân dịp Xuân Mậu Tuất năm 2018 tại tỉnh Đắk Lắk.
Đến thăm chúc mừng và tặng quà 97 gia đình nghèo, nạn nhân chất độc da cam, đồng bào dân tộc thiểu số tại Buôn Cram, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin.
Thủ tướng ân cần thăm hỏi, chúc đồng bào các dân tộc của xã Ea Tiêu cũng như nhân dân các dân tộc trong tỉnh Đắk Lắk đón Tết Nguyên đán vui vẻ, đầm ấm, hạnh phúc, lành mạnh, an toàn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm, chúc Tết, tặng quà cho công nhân lao động trên địa bàn tỉnh tại công ty cổ phần du lịch Công đoàn Ban Mê tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây, Thủ tướng đã trao tặng quà cho 100 công nhân có đời sống khó khăn.
Trước đó, Thủ tướng cũng đã đến thăm tặng quà chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Thương, 84 tuổi, ở thôn 5 xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Đơm, 97 tuổi, ở thôn 3 xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin và gia đình các đồng chí lão thành cách mạng, nguyên lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk qua các thời kỳ.